Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an Hà Tĩnh cho biết, lực lượng Cảnh sát Giao thông phối hợp với Cảnh sát Môi trường Công an Hà Tĩnh đã phát hiện và tiến hành tạm giữ xe container vận chuyển gần 3 tấn thịt nội tạng động vật không rõ nguồn gốc.
Theo đó, vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 5, trong lúc tuần tra trên tuyến tại km 485 đoạn qua phường Đậu Liêu, thị xã Hồng Lĩnh, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện xe container mang biển kiểm soát 51C 58200 chở một lượng lớn thực phẩm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào sáng nay ngày 29 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông phối hợp với Cảnh sát Môi trường đã tiến hành kiểm tra, qua đó phát hiện 41 thùng xốp chứa gần 3 tấn thịt, nội tạng động vật không có giấy tờ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Giấy kiểm dịch thú y. Theo khai nhận, số thực phẩm trên được người tài xế nhận chở từ khu công nghiệp Ngọc Hồi, Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ. Hiện lực lượng chức năng đang hoàn tất hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.